Cũng trong ngày 16 tháng 2, tại bản Phao Cúng, xã Lóng Phiêng, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Yên Châu đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép số lượng lớn chất ma túy.
Hai đối tượng là Thảo Ly Báo Sồng có tên gọi khác là Ly Báo sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại tỉnh Hồ Phan Lào và Hạng A Vàng sinh năm 1982, trú tại xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 6 bánh heroin, 17 viên ma túy tổng hợp.
Một con dao cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Lào về Việt Nam.
Cho một đối tượng không rõ danh tính tại ngã ba Kim Trung, xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu.
khi đang trên đường vận chuyển đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ